Các chuyên gia đều cho rằng trục đường 6 Nguyễn Trãi khách đi lại lớn, giờ cao điểm khách chuyên buýt đông và quá tải. Điều đó hạn chế việc đi lại của khách. Khi có đường sắt trên cao, một lượng khách sẽ đi xe buýt chuyển lên đường sắt. Những khách đi nối chuyến sẽ đi cả xe buýt và xe điện. Đây chính là cơ hội cho buýt tăng hành khách. Quá tải trên xe buýt nó cũng là một trong những nguyên nhân hạn chế gia tăng nhu cầu đi lại của hành khách. Và chúng tôi cho rằng là với cái việc mà sự ra đời của tuyến đường sắt đô thị này, cái một phần lưu lượng hành khách đang đi trên tuyến sẽ chuyển lên cái tuyến đường sắt đô thị, và chính cái xe buýt đấy lại có cái cơ hội để tăng được cái lưu lượng hành khách. Và rõ ràng là chúng tôi đánh giá trên một góc độ nữa là trước đây đi trên một cái tuyến trục 9,5 km từ Yên Nghĩa ra đến chỗ ngã tư Sở thì hành khách đi lại một thời gian rất lâu. Thế nhưng bây giờ mà như ý kiến của anh Trường đưa ra, với tốc độ khai thác của đường sắt đô thị này cao gấp khoảng 2 lần, hơn 2 lần so với xe buýt, thì chắc chắn là hành khách sẽ phải thay đổi trong cái phương thức. Họ có thể họ sẽ không đi thẳng, mà một số hành khách ấy, họ sẽ phải tách tuyến ra, tách tuyến để và họ sẽ điều chỉnh làm thế nào để tổng cái thời gian đi lại từ điểm đi đến điểm đến nó sẽ ngắn nhất. Thực trạng giao thông tại đô
Được dứt điểm cái bài toán là để tạo thành một thói quen tham gia giao thông thật là thông thái và thông minh. Bắt đầu từ ngày 20 tháng 9, dự án đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông vận hành thử toàn bộ hạng mục gồm đoàn tàu và 11 thiết bị liên quan. Người dân đang chờ đợi và hy vọng sẽ được đi trên những đoàn tàu mới, được sử dụng hoạt động phương tiện vận tải văn minh. Hy vọng rằng sau thời gian chạy thử, tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông sẽ trở thành một trong những biểu tượng giao thông đô thị của thủ đô.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 giờ thứ ba hàng tuần, phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm, 5 giờ 45 phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândantv.vn. Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnoi.thng@gmail.com. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.